Nhân dịp Đại lễ Phật đản Phật lịch 2562, sáng nay Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã đến thăm và chúc mừng tại một số cơ sở Phật giáo tiêu biểu.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đến thăm và chúc mừng tại Văn phòng 2, Giáo hội Phật giáo Việt Nam và Chủ tịch Hội đồng trị sự.
Hòa thượng Thích Thiện cùng các tăng ni Phật tử Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận sự đóng góp của Phật giáo Việt Nam.
Trong phát triển lịch sử dân tộc.
Với truyền thống yêu nước, gắn bó dân tộc, Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã làm nhiều việc lợi đạo ích đời.
Vận động tăng ni Phật tử sống trong chính tín, thực hiện pháp luật nhà nước.
Làm tròn nghĩa vụ của người công dân, tích cực tham gia hoạt động xã hội từ thiện.
Thực hiện xóa đói giảm nghèo, xây dựng cuộc sống mới văn minh tiến bộ.
Tại Ban trị sự Trung ương Giáo hội Tịnh độ Cư sĩ Phật hội Việt Nam và giảng sư Thiện Giác Nguyễn Phương Hiếu.
Chánh hội trưởng cùng toàn thể chức sắc, chức việc, tín đồ.
Hội viên Giáo hội Tịnh độ Cư sĩ Phật hội Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao Giáo hội Tịnh độ Cư sĩ Phật hội Việt Nam.
Hoạt động theo phương châm mục đích tu học, hành thiện, ít nước lợi dân.
Tham gia công tác đền ơn đáp nghĩa, tổ chức chăm sóc người già yếu neo đơn có hoàn cảnh khó khăn.
Cấp thuốc miễn phí cho bệnh nhân nghèo.
Chủ tịch Quốc hội ghi nhận công lao của đồng bào, chức sắc các tôn giáo nói chung.
Trong đó có chức sắc tín đồ, hội viên Giáo hội Tịnh độ Cư sĩ Phật hội Việt Nam.
Đồng thời tin tưởng Ban trị sự Trung ương Giáo hội Tịnh độ Cư sĩ Phật hội Việt Nam.
Sẽ tiếp tục chỉ đạo thực hiện có hiệu quả những nhiệm vụ trọng tâm trong nhiệm kỳ 2 mà giáo hội đã đề ra.
Triển khai tốt công tác tổ chức Đại hội đại biểu cấp toàn đạo nhiệm kỳ
Tiếp tục các hoạt động từ thiện, góp phần vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.